Một vụ va chạm giữa hai tàu hỏa chở khách tại bang Andhra Pradesh của miền Nam Ấn Độ.
Đã khiến ít nhất 10 người thiệt mạng và 40 người bị thương.
Hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn tới vụ tai nạn.
Vụ việc xảy ra tại quận Vizianagaram.
Một đoàn tàu đang đi vào ga đã đâm vào một đoàn tàu đang đỗ trong ga chờ chạy.
Khiến ba toa tàu bị trật bánh.
Nhà chức trách cho hay có khoảng 90 người ở trong các toa xảy ra va chạm.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ tai nạn có thể do sai sót từ những người điều khiển.
Ngay sau vụ việc, lãnh đạo bang Andhra Pradesh đã ra lệnh thực hiện các biện pháp cứu trợ ngay lập tức.
Và huy động tối đa xe cứu thương đến hiện trường.
Công tác cứu hộ đang được triển khai nhanh chóng để đảm bảo rằng những người bị thương được chăm sóc y tế kịp thời.